Ngày 19 tháng 8, Bệnh viện Việt Đức họp báo công bố đã thực hiện thành công ca ghép phổi thứ hai.
Sau ca ghép đầu tiên vào cuối năm 2000.
Đặc biệt chỉ riêng trong tuần vừa qua, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện ghép tạng đến 15 ca.
Việc này chưa từng có ở Việt Nam.
Cụ thể, từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 8 vừa qua, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện tới 10 ca ghép tạng.
Từ hai người cho chết não, gồm một tim, hai phổi, ba gan, bốn thận.
Trong đó có một quả tim, một quả gan được chuyển từ người hiến chết não hiến tặng từ trong thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyển ra Hà Nội để ghép cho bệnh nhân.
Ngoài ra, bệnh viện cũng thực hiện 4 ca ghép thận theo kế hoạch và 1 ca ghép gan do người sống hiến một phần gan.
Như vậy có tới 15 ca ghép tạng trong 6 ngày, cứu sống các bệnh nhân đang cận kề cái chết.
Đây được coi là một kỷ lục trong ngành y khoa của Việt Nam.
Chết não hiến đa tạng là ca thứ hai sau ca ghép phổi đầu tiên được thực hiện vào cuối năm 2000.
Ghép phổi từ người cho chết não được xếp vào loại khó và phức tạp nhất về mặt kỹ thuật mổ trong các loại ghép tạng.
Đây cũng là lần đầu tiên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện lấy và ghép cùng lúc 6 tạng cho 5 bệnh nhân.
Như vậy, có 6 bàn mổ ghép tạng cùng lúc, một lấy, năm ghép.
Hiện tất cả các ca ghép đều cho kết quả thuận lợi.